Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 24 đã phát hiện một kho hàng trên địa bàn huyện.
Có số lượng lớn bình chứa khí N2O và các máy móc dùng để san chiết trái phép.
Luôn đóng chặt cửa, nằm sâu trong ngõ cụt, chỉ có một đường ra vào duy nhất, không hoạt động sản xuất.
Tuy nhiên, được gắn rất nhiều camera theo dõi bên ngoài.
Nắm bắt tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức.
Đã phát hiện đây thực chất là kho chuyên san chiết khí cười N2O trái phép số lượng lớn. Đối với cái cơ sở sang chiết cái khí cười này thì chúng tôi cũng đã phối hợp với cả trinh sát địa bàn và các cái đơn vị tại địa phương, thì các cái cơ sở sang chiết bóng cười nói chung và đối với cơ sở riêng này thì họ hoạt động rất là tinh vi. Đấy, suốt ngày đóng cửa và lắp rất nhiều camera.
Đường vào cái khu này thì rất là vắng và họ luôn luôn là đóng cửa và có cái sự phòng bị đối với cơ quan chức năng.
Cho nên là rất là khó theo dõi và nắm bắt.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành phát hiện ông Trương Nho Hà.
Chủ cơ sở cùng một số nhân viên đang dùng máy nén khí để thực hiện hành vi san chiết khí N2O.
Từ bình khí to sang bình khí nhỏ với mục đích để bán.
Đồng thời ông này cũng không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy phép sản xuất kinh doanh hóa chất hạn chế kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Tôi nhập về với số lượng cái giá thành thì khoảng 5-6 triệu một bình.
Sang chiết ra những cái bình lẻ này tôi đi đổ quanh Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Tôi nhập ở trên, lấy địa chỉ ở trên mạng, nhập về chỗ công ty này.
Nó tự đem đến địa chỉ này, nó trở về kho này.
Thì mình có trách nhiệm là mình chiết ra các cái bình bé này.
Mỗi lần nhập khoảng 200 triệu.
Thế là mình bán buôn thì với giá 200.000 một cân.
Còn bán lẻ thì cái đấy thì lại tùy, nó cứ dao động khoảng từ 3 đến 500 nghìn.
Tầm chiều mới bắt đầu làm thì chiết ra các bình bé thì tối mới đi giao.
Ý là có những người thì tới lấy, có những người thì mình lại phải.
Cho địa chỉ xong mình giao tận nơi.
Nhiều khi nghèo quá, khó khăn thì thôi cứ làm thôi.
Tiến hành kiểm tra thực tế tại cơ sở, lực lượng chức năng xác định có 17 bình chứa khí N2O loại 70 kg một bình.
10 bình loại 12,5 kg một bình, 91 vỏ bình kim loại, trên vỏ bình có ghi chữ khí N2O và không có nhãn mác.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, 500 quả bóng cao su, một máy nén khí, một thiết bị săn chiết khí, một cân điện tử.
Theo cơ quan chức năng, số bình khí N2O trên thuộc danh mục hóa chất hạn chế kinh doanh.
Là hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vụ việc đã được cơ quan chức năng tạm giữ tăng vật, phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.